Có những nhà báo mà tác phẩm của họ không chỉ là tin tức, là những bài phản ánh, ghi chép, phóng sự.
Tạm gác lại công việc làm báo luôn gấp gáp, nhà báo Trần Mạnh Tuấn để lại ấn tượng với những bức ký họa bằng bút sắt rất tài hoa và độc đáo.
Sinh năm 1953 tại Hà Nội, ngay từ nhỏ, nhà báo Trần Mạnh Tuấn đã đam mê hội họa.
Vì yêu hội họa, vẽ khá nên ông được mời cộng tác mảng tranh biếm họa ở các báo Hà Nội Mới, Quân đội Nhân dân, Công an Nhân dân, An ninh Thủ đô.
Nhưng nghề báo vẫn là nghiệp chính mà ông theo đuổi.
Tuy nhiên, điều độc đáo là bên cạnh những bài viết, Trần Mạnh Tuấn vẫn trung thành với thể loại tranh ký họa bằng bút sắt.
Đây là thể loại khó mà đến nay ở Hà Nội còn ít người theo.
Đơn giản chỉ với một cây bút mực đen, người nghệ sĩ vẫn có thể tung hoành, thể hiện ý tưởng của mình.
Khi viết về các nhân vật, ông luôn dùng các bức tranh chân dung do mình vẽ để thay cho ảnh chụp minh họa.
Đây là một phong cách riêng từ bài báo của Trần Mạnh Tuấn. Thực ra trong những lúc làm báo thì mình có viết nhiều về gương người tốt này, rồi viết về các nhân vật vân vân. Thế thì mình muốn có cái gì đấy nó lạ mà mình cái khả năng mình làm được, mình cảm thấy nó tự tin. Thế từ đấy là mình cũng vẽ.
Mình đưa các cái chân dung mà trong cái bài viết mình nói vào. Thế thì mình cũng bước đầu thì mình cũng phải xác định cho mình là nó làm sao là mình nó lạ đi.
Nó lạ đi và là cái lạ ý là mình phải đảm bảo là đạt được cái là ít nhất là nó phải tới cái điệu độ đầu tiên là phải giống.
Sau đó đến đẹp và nghệ thuật.
Đấy thì mình phấn đấu như thế thì cũng đã đạt được.
Và cũng có một số bài báo mình đã từng làm như thế thì nó gây ra được một cái lạ trong cái cách viết báo.
Đối với nhà báo Trần Mạnh Tuấn.
Có lẽ kỷ niệm khó quên nhất đối với ông là lần đầu tiên phỏng vấn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Lúc đó, bà là Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nhà báo đã gửi tặng bà một chân dung ký họa.
Cũng nhờ ấn tượng này mà sau này nhà báo Trần Mạnh Tuấn được Văn phòng Quốc hội.
Tạo điều kiện vào nghị trường vẽ chân dung tặng các đại biểu Quốc hội.
Rất phấn khởi là bước ngoặt lớn là tôi thấy là gần như các vị khen, không có người nào chê.
Cơ bản là người ta rất thích là vì sao? Cái nét bút này nó lạ, nó lạ mà mình lột tả được.
Thế thì tôi chỉ cần chụp cái ảnh, tôi lấy hình người ta xong có thể mình về mình thêm biến tấu đi.
Đầu tóc nó khác hoặc cái người ta tươi lên một tí.
Thời kỳ chiến tranh, những bức ký họa chiến trường của nhà báo Trần Mạnh Tuấn luôn khiến người xem xúc động.
Còn ngày nay, khi công nghệ nhiếp ảnh kỹ thuật số đã khiến cho mỗi bức chân dung.
Trở nên quá dễ dàng.
Thì những nét cọ tài hoa của nhà báo họa sĩ Trần Mạnh Tuấn lại trở nên độc đáo, đáng trân trọng trong làng báo.